Vào thời điểm cuối tháng 9 đến hết tháng 10 dương lịch hàng năm, đồng bào các dân tộc miền núi tỉnh Nghệ An lại bước vào vụ thu hoạch lúa rẫy.
Tuy nhiên năm nay thì bà con đang hoang mang vì có tới hơn 75% diện tích bị mất mùa, không có thu hoạch và đồng nghĩa với người dân đang phải đối mặt với nguy cơ thiếu lương thực.
Phản ánh sau đây của phóng viên truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Đầu mùa rẫy năm 2019, gia đình chị Kha Thị Pịt gieo hơn 50 kg lúa giống.
Cách đây khoảng chừng một tháng, cây lúa của gia đình chị cũng như nhiều hộ gia đình khác trong bản mãi không thấy trổ bông.
Có một số ít trổ bông nhưng hạt lại bị lép, khiến mọi người trong bản hoang mang. Như năm ngoái thì cơn bão thì mất cũng không mất nhiều. Nhưng mà năm nay thì giống như em thì gia đình có 5 người nhưng mà.
Em một chặng em làm được chừng là 50 cân giống, nhưng mà dư thì mất hết.
Tình hình ở đây thì năm sau không có giống để mà trỉa nữa.
Mong sao nhà nước giúp đỡ dân bản làm thế nào đó để có giống.
Năm sau để tiếp tục làm nương ạ.
Bản Nọng Ó có 83 hộ dân gồm.
Hai dân tộc Thái và Khơ Mú cùng chung sống, sống dựa vào sản xuất lúa rẫy.
Đại diện Ban Quản lý bản Nọng Ó cho biết, mùa vụ năm nay, toàn bộ diện tích lúa rẫy của người dân bản Nọng Ó mất trắng, khiến người dân thiếu gạo trầm trọng.
Năm nay thì nắng nóng kéo dài, thời tiết thất thường, bà con làm rẫy thì làm nhiều.
Mà năm nay là mất mùa hoàn toàn.
Như chúng ta biết đấy, bông lúa thì chết khô như thế này.
Rồi là hắn có trổ bông nhưng lại không có sữa hạt lép.
Nhân dân trên địa bàn chúng ta thì rất khó khăn và thiếu lương thực trầm trọng, đặc biệt là cái chỗ Chả Lắn bên Nọng Ó.
Theo thống kê của Phòng Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn huyện, hàng năm người dân Kỳ Sơn gieo xấp xỉ 7.000 hecta lúa rẫy, tương đương sau thu hoạch được 1,3 tấn trên một hecta.
Đây cũng là cây lương thực chủ lực của đồng bào các dân tộc huyện vùng cao Kỳ Sơn, góp phần đáng kể trong việc bảo đảm lương thực cho người dân hàng năm.
Tuy nhiên năm nay do thời tiết không thuận lợi, trên 4.500 hectare diện tích lúa rẫy mất trắng, không có thu hoạch.
Mất mùa, không có thu hoạch, đồng nghĩa với thiếu nguồn lương thực. Người dân nơi đây đang rất cần chính sách hỗ trợ của nhà nước để đối phó với tình trạng thiếu lương thực đang hiện hữu trước mắt người dân vùng cao Kỳ.